Và Bộ Giáo dục và Đào tạo đã diễn ra tại Hà Nội. Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phạm Vũ Luận, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đồng chủ trì lễ ký kết thông tư liên tịch. Tới dự buổi lễ còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo. Trong những năm qua, sự phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân với các bộ ban ngành nói chung và với ngành giáo dục và đào tạo nói riêng từ trung ương đến địa phương trên lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự đã đạt được những kết quả tích cực, góp phần quan trọng cho sự nghiệp phát triển đất nước. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng
để lực lượng công an phối hợp với ngành giáo dục và đào tạo thực hiện mục tiêu nêu trên
Bộ và chặt chẽ hơn nữa. Việc ký kết thông tư liên tịch ngày hôm nay là cơ sở pháp lý quan trọng để lực lượng công an phối hợp với ngành giáo dục và đào tạo thực hiện mục tiêu nêu trên. Bộ trưởng Trần Đại Quang và Bộ trưởng Phạm Vũ Luận cùng bày tỏ tin tưởng.
Thời gian tới, các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ triển khai thực hiện nghiêm túc thông tư liên tịch vừa được ký kết.
Định kỳ cùng với nhau đánh giá tình hình kết quả thực hiện.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để việc thực hiện thông tư liên tịch.
Ngày càng mang lại hiệu quả cao, đồng thời tăng cường mối quan hệ đoàn kết.
Gắn bó giữa lực lượng công an với ngành giáo dục và đào tạo.
Trong việc thực hiện thắng lợi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Vào lúc 6 giờ sáng ngày hôm nay, Công an huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại xóm Nà Rủ, xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình.
Đã xảy ra một vụ án mạng, nạn nhân là ông Ma Văn Độ, 87 tuổi.
Nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Cao Bằng đã trực tiếp chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Nguyên Bình khẩn trương đến hiện trường.
Tổ chức khám nghiệm và truy tìm hung thủ gây án.
Bước đầu cơ quan công an xác định nạn nhân Ma Văn Độ bị hung thủ dùng cây.
Đập vào chán và ngực dẫn đến tử vong.
Hiện lực lượng chức năng công an tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục điều tra làm rõ đối tượng gây án.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội, Bộ Công an cho biết vừa khám phá bắt giữ hai nhóm đối tượng.
Có hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ để trục lợi.
Đây là đường dây hoạt động dưới hình thức bảo kê các xe tải, thu lợi nhuận bất chính.
Số tiền mà các đối tượng này thu được hàng tháng lên đến hàng tỷ đồng.
Trước những thông tin do báo chí, người dân và lái xe phản ánh về hiện tượng xe có dán logo.
Để được bảo kê trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Xác lập chuyên án điều tra làm rõ vụ việc này.
Vào lúc 11 h 20 ngày 26 tháng 8 năm 2015, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã bắt quả tang một đối tượng đang bán logo cho tài xế xe tải.
Tiếp theo đó, lực lượng chức năng đã bắt giữ thêm 6 đối tượng ở nhiều địa điểm khác nhau.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo điều tra ban đầu, 7 đối tượng này thuộc hai nhóm khác nhau nhưng có liên hệ qua lại.
Các nhóm đối tượng tự in logo rồi rao bán cho hàng ngàn lái xe tải.
Với giá từ 2 triệu 500 ngàn đồng đến 3 triệu đồng một logo một tháng.
Các đối tượng tự nhận với các lái xe là quen biết với cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông.
Nên dán những logo này trên xe thì sẽ không bị các tổ tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông.
Và thanh tra giao thông xử phạt.
Đồng thời, hàng ngày, các nhóm đối tượng này cử người theo dõi hoạt động của lực lượng tuần tra.
Để nhắn tin thông báo cho các lái xe đã mua logo để tránh.
Nhiều trường hợp khi xe có dán logo vẫn bị lực lượng chức năng xử phạt khi vi phạm luật giao thông.
Thì bọn chúng tự bỏ tiền ra đóng phạt để lấy uy tín với các lái xe.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Bộ Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án này.
Tuy nhiên, theo cơ quan công an cho biết, hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh khác vẫn còn nhiều xe mang logo lạ kiểu như vụ án này.
Đồng thời, một số xe ô tô cá nhân mang biển số trắng nhưng lại để các logo giả.

Cơ quan nhà nước trên kính xe.
Đối với những trường hợp này, cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm khi phát hiện.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên tuyến đê Phúc Lợi thuộc phường Phúc Lợi.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội đang diễn ra tình trạng xe đầu kéo chở sắt thép.
Làm vỡ mặt đê, gây nguy cơ mất an toàn đê điều.
Điều đáng nói là hoạt động này diễn ra ngang nhiên, nhưng phía chính quyền sở tại.
Và cơ quan có chức năng bảo vệ đê điều ở đây lại không hề hay biết.
Biển báo này đã chỉ rõ chỉ những phương tiện có tổng tải trọng cả hàng và xe dưới 12 tấn.
Mới được phép lưu thông trên tuyến đê Phúc Lợi thuộc quận Long Biên, Hà Nội.
Thế nhưng mỗi ngày có hàng chục chuyến xe đầu kéo vận chuyển hàng trăm tấn sắt thép như thế này.
Ngang nhiên lưu thông qua đây.
Qua tìm hiểu thì những chiếc xe trên được đi ra từ bãi tập kết vật liệu trái phép.
Ở ven sông cách Ủy ban nhân dân phường Phúc Lợi và hạt quản lý đê điều số 5 khoảng 500 mét.
Và cung đường bắt buộc phải đi qua trụ sở của hai cơ quan này.
Thế nhưng phía chính quyền địa phương lại không hề hay biết sự việc.
Chính quyền địa phương có biết hay không thì những bằng chứng lưu lại tại khu vực cửa khẩu D đã trả lời.
Những chiếc cột bê tông đã từng được Ủy ban nhân dân phường Phúc Lợi.